Hiện nay trên Biển Đông đang xuất hiện một vùng áp thấp di chuyển về hướng đất liền Bắc Bộ nước ta.
Vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Bắc và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó thì áp thấp nhiệt đới di chuyển về phía Bắc Bộ nhưng chưa có dấu hiệu mạnh lên thành bão.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin về vùng áp thấp này tới quý vị.
Chuyển sang thời tiết trên đất liền.
Nhận định trong 3 ngày tới, khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông diện rộng với cường độ mưa sẽ gia tăng thêm.
Vùng núi có nơi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Quý vị cần hết sức chú ý các hiện tượng như lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ 30 đến 33 độ, sau đó sẽ giảm thêm từ 1 đến.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới, kết thúc nắng nóng trên khu vực.
Quý vị cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn và giảm nhẹ trong 2 ngày sau đó.
Chuyển sang các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai sẽ có mưa rông, nắng nóng vì vậy cũng thu hẹp dần về diện và chỉ còn tập trung chủ yếu ở vùng núi phía tây khu vực.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Phổ biến trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang đến ngày mùng 7 và ngày mùng 8, mưa sẽ tiếp tục gia tăng diện rộng và nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa trong những ngày tới.
Ở phần phía Bắc vẫn còn nắng nóng với mức nhiệt cao nhất ngày mai là từ 33 đến 36 độ, phía Nam là từ 31.
Đến 33 độ. Trong 2 ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ tiếp tục dịu đi trên khu vực phía Bắc.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, mưa rông sẽ có xu hướng gia tăng đều trên khu vực, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong những ngày tới sẽ giảm, cao nhất là từ 29 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới, nắng nóng cũng kết thúc trên khu vực Đông Nam Bộ.